các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hoạt của ông bà dùng vào khoản lương ngành giáo dục của bà. Trong khi khoản lương hưu của ông Điệt được tích góp. Ông Nguyễn Hữu Phúc, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Hưng Thông cho biết, hôm cụ Điệt tới làm thủ tục ủng hộ khiến cho nhiều người trụ sở ủy ban bất ngờ.
Sợ cụ Điệt tuổi cao, không minh mẫn khi quyết định ủng hộ khoản tiền lớn như vậy, nên cán bộ xã hỏi lại bà Hồng và gọi điện hỏi ý kiến người con gái đầu của cụ.
Việc làm của gia đình ông Điệt rất ý nghĩa và nhờ vào khoản tiền này mà xã có thêm kinh phí phòng chống dịch trong thời gian qua và sắp tới.
Ông Phúc nói, cho biết từ trước tới nay, trên địa bàn xã chưa có cá nhân nào ủng hộ khoản tiền lớn như vậy.
Về tình hình dịch tại Nghệ An, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Nghệ An thông tin, từ 6 giờ đến 18 giờ ngày 1 tháng 1 năm 2022, Nghệ An ghi nhận 124 ca dương tính mới với COVID-19 tại 20 địa phương.